Một trong những quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia là cấm hành vi lôi kéo, xúi giục, kích động và ép buộc người khác uống rượu bia.
Liên quan đến vấn đề này thì nhiều câu hỏi đặt ra.
Làm sao để cấm? Làm thế nào để chứng minh hành vi xúi giục người khác uống rượu bia?
Liệu điều luật này có khả thi hay không?
Sau đây mời quý vị cùng đến với phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đây là một clip minh họa về việc ép buộc người khác uống rượu bia. Chú ơi, khinh anh rồi, anh em lâu nay không gặp. Sao chú nó làm? Phạt chú vì cái tội đến muộn đó. Đây là cái chú buồn cười rồi, đã nhấc cốc lên rồi là phải uống hết cái cốc này. Anh em nói rồi, đến với nhau là uống hợm bia.
Để chấm dứt tình trạng này, khoản 1 điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đã quy định 4 hành vi bị cấm gồm xúi giục, kích động, lôi kéo, ép buộc người khác uống rượu bia.
Tuy nhiên, việc chứng minh điều này lại không hề đơn giản. Trong một cái trường hợp trong những cuộc rượu bia, những cái lôi kéo kích động với nhau, ví dụ như bạn bè hoặc là những cuộc rượu.
Thì nếu nói là mày phải uống thêm chén này hoặc mày không uống thì mày không phải là bạn.